Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, sáng nay Quốc hội đã thảo luận trực tuyến.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật đầu tư sửa đổi và thảo luận về dự án luật này.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội được điều chỉnh theo hướng.
Nâng tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lên ít nhất là 40% tổng số đại biểu Quốc hội.
Đại biểu cơ bản tán thành và cho rằng đây sẽ là cơ sở pháp lý cho công tác quy hoạch.
Chuẩn bị nguồn nhân sự tham gia làm đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Từ đó tăng cường tính chuyên nghiệp, góp phần quan trọng cho việc nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả hoạt động của Quốc hội.
Liên quan đến đoàn đại biểu Quốc hội tại địa phương, đại biểu cho rằng cần cân nhắc kỹ về quy định này.
Cũng trong sáng nay, các đại biểu đã nghe trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đầu tư sửa đổi và thảo luận một số nội dung còn chưa thống nhất đối với dự án luật này.
Trên cơ sở ý kiến của các đại biểu Quốc hội, ý kiến của các cơ quan của Quốc hội và báo cáo của Chính phủ.
Về việc giải trình tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan.
Nghiên cứu tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đầu tư sửa đổi.
Về việc cấm đầu tư kinh doanh dịch vụ đòi nợ do còn nhiều ý kiến khác nhau.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã trình hai phương án để Quốc hội xem xét quyết định.
Tại phiên thảo luận, ý kiến đại biểu cho rằng không nên cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ mà quy định vào danh mục ngành.
Nghề, đầu tư kinh doanh có điều kiện như luật đầu tư hiện hành, đồng thời đổi tên gọi là kinh doanh dịch vụ thu hồi nợ.
Một số nội dung về điều kiện áp dụng luật đầu tư, chính sách đầu tư, danh mục đầu tư kinh doanh có điều kiện cũng được các đại biểu Quốc hội nêu ý kiến.